Liên quan tới tình hình giữa Nga và Ukraine, đàm phán giữa hai bên về tình hình căng thẳng hiện nay đã đạt được những tiến bộ nhất định.
Người đứng đầu phái đoàn Nga Vladimir Medinsky ngày hôm qua cho biết.
Moscow và Kiev đang xích lại gần hơn trong quan điểm về quy chế trung lập tiềm năng của Ukraine.
Tuy nhiên, những vấn đề khác, cụ thể là yêu cầu của Nga về việc phi quân sự hóa và phi phát xít hóa Ukraine, vẫn là chủ đề gây tranh cãi.
Ông Medinsky tiết lộ rằng các phái đoàn mới chỉ đi được nửa chừng trong việc tìm ra cơ sở chung cho vấn đề phi quân sự hóa.
Trong khi vẫn còn khác biệt trong vấn đề phi phát xít hóa, với việc Kiev tiếp tục phủ nhận sự tồn tại của chủ nghĩa tân quốc xã ở nước này.
Cũng trong hôm qua 18 tháng 3, trong cuộc điện đàm kéo dài 1 giờ đồng hồ với Thủ tướng Đức Olaf Scholz về cuộc xung đột ở Ukraine.
Tổng thống Nga Putin cho biết nước này vẫn muốn tiếp tục đàm phán và sẵn sàng tìm kiếm một giải pháp phù hợp.
Trong khi đó, Thủ tướng Đức đã kêu gọi về một lệnh ngừng bắn tại Ukraine.
Đồng thời nhấn mạnh cần cải thiện tình hình nhân đạo và đạt được tiến bộ trong việc tìm ra các giải pháp ngoại giao càng sớm càng tốt.